Tết Nguyên đán thường được nhắc đến với ý nghĩa là Tết cổ truyền của người Việt.
Người dân đồng bào các dân tộc thiểu số tại Đắk Lắk họ ăn Tết cùng đồng bào Kinh.
Song họ vẫn giữ được những bản sắc riêng của dân tộc mình với những món ăn truyền thống.
Dân dã nhưng không kém phần đặc sắc, thể hiện được văn hóa và mang đậm hương vị của núi rừng.
Ngay từ sáng, chị Hờ Doan Nie đã cùng các bạn của mình ra vườn hái lá để chuẩn bị mâm cơm ngày Tết.
Nếu như bánh chưng, bánh dày là món bánh không thể thiếu mỗi dịp lễ Tết của người Kinh.
Thì đồng bào dân tộc Ê Đê ở Đắk Lắk chọn thêm cho mâm cơm ngày Tết của nhà mình những món ăn truyền thống.
Dân dã nhưng không kém phần đặc sắc, thể hiện được văn hóa của đồng bào mình và mang đậm hương vị của núi rừng.

Họ ăn Tết cùng đồng bào Kinh, song họ vẫn giữ những bản sắc riêng của dân tộc mình. Bởi vậy.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, mỗi người dân Tây Nguyên như được hòa mình vào không khí Tết của khắp mọi vùng miền đất nước.
Được thưởng thức những đặc sản, những cách đón Tết cổ truyền của khắp các vùng miền.